Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký liên tiếp hai công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân và Sở Y tế các tỉnh thành phố về thực hiện nghiêm việc tiêm chủng vaccine COVID-19 và tổ chức tiêm chủng trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Để tiếp tục thực hiện công tác tiêm chủng đảm bảo kịp thời, hiệu quả, đúng đối tượng, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp tục tổ chức tiêm chủng cho các đối tượng ưu tiên, đặc biệt là các tỉnh, thành phố có diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các hướng dẫn của Bộ Y tế. Chủ tịch UBND tỉnh, thành phố quyết định các đối tượng tiêm chủng phù hợp với tình hình thực tế, chỉ đạo việc rà soát các đối tượng tiêm theo đúng quy định và chỉ đạo thực hiện việc tiêm chủng tối đa số vaccine được cấp, bảo đảm an toàn, hiệu quả, tăng diện bao phủ tiêm chủng. Đôn đốc các cơ sở tiêm chủng xây dựng kế hoạch tiếp nhận và tổ chức tiêm ngay các loại vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế phân bổ.
Thực hiện tư vấn cho người được tiêm chủng lợi ích, tác dụng của các loại vaccine và thực hiện tiêm sớm đúng lịch, không để xảy ra tình trạng lựa chọn hoặc chờ đợi để được tiêm loại vaccine khác. Đẩy nhanh tăng tốc độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, đảm bảo tuân thủ đầy đủ quy trình tiêm chủng, bao gồm xây dựng kế hoạch, tổ chức đăng ký tiêm, thực hiện sàng lọc, tổ chức tiêm chủng và báo cáo theo quy định. Yêu cầu sử dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi đối tượng tiêm chủng.